Công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa bắt quả tang đối tượng Trần Thanh Hoàng, sinh năm.
1966, trú tại thị trấn Mỹ An, huyện Tháp 10, đang vận chuyển 70 kg tôm sú ướp lạnh có chứa tạp chất đem đi tiêu thụ.
Kết quả kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện phần đầu tôm có chứa tinh bột aga, thường gọi là bột rau câu.
Đối tượng khai nhận mua số tôm trên từ huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang đem về chợ Tháp 10 để tiêu thụ.
Lực lượng công an đã lập biên bản tiêu hủy toàn bộ số thực phẩm ô nhiễm theo quy định và tiếp tục điều tra làm rõ.